Tại Hà Tĩnh, đối tượng Biện Văn Trường trú tại tỉnh Hà Tĩnh đã bị bắt quả tang.
Tại khu vực thị trấn Vũ Quang, huyện Vũ Quang khi đang vận chuyển 10 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Số ma túy trên được vận chuyển trên phương tiện taxi mang biển kiểm soát 38A.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 10 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Hai điện thoại di động và một số tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan chức năng, đối tượng Biện Văn Trường khai nhận đã thuê taxi.
Đưa số ma túy trên về huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh để cất giấu.
Sau đó vận chuyển vào tỉnh Bình Dương, giao cho một đối tượng khác để nhận tiền công là 150 triệu đồng.